Tục ở lại thêm một tuần để hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Trước đó, ngày 15 tháng 10, hai đoàn công tác của Bệnh viện Chợ Rẫy do bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu và bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Ngọc Sang, khoa Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Chợ Rẫy làm trưởng đoàn đã lên đường hỗ trợ tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng để hỗ trợ các địa phương này trong công tác phòng chống dịch, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Quý vị thân mến, nhờ sự hỗ trợ kịp thời từ bệnh viện Chợ Rẫy, năm bệnh nhân mắc COVID-19 thoát chết thần kỳ sau gần một tháng tính mạng liên tục bị đe dọa tại Cần Thơ.
Đây quả là một phép màu đối với bệnh nhân mắc COVID-19, tưởng chừng là không thể.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, các bác sĩ của Trung tâm Hồi sức Quốc gia điều trị COVID-19 tại bệnh viện đã cứu sống bệnh nhân bị nhiễm SARS-CoV-2 có hội chứng nguy kịch hô hấp cấp, cần hỗ trợ oxy qua màng ngoài cơ thể.
Đây là ca bệnh can thiệp ECMO thứ 6 thực hiện tại trung tâm.
Bệnh nhân nam tên NDA, 34 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Tháp, được tuyến trước chuyển đến vào ngày bệnh.
Thứ năm trong tình trạng hôn mê, khó thở nặng, phổi tổn thương lan tỏa và đông đặc hai bên phế trường, phải hỗ trợ can thiệp thở máy, thông số bảo vệ phổi nhưng vẫn không đảm bảo độ bão hòa oxy máu cho bệnh nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận, ekip của trung tâm trực đã tiến hành hội chẩn thống nhất chẩn đoán viêm phổi nặng biến chứng ARDS do nhiễm COVID-19, mức độ nguy kịch với tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong đột ngột bất cứ lúc nào.
Suốt gần một tháng can thiệp ECMO, tình trạng bệnh nhân diễn biến bất lợi liên tục. Độ bão hòa oxy máu kém, tiểu cầu giảm thấp kèm với tình trạng tăng đông liên tục làm tăng nguy cơ bị đột tử cho bệnh nhân và khiến quá trình duy trì kỹ thuật ECMO cho bệnh nhân trở nên vô cùng khó khăn vì phải thay đến 3 màng oxy hóa máu để duy trì hiệu quả tối ưu cho bệnh nhân.
Nhận định đây là trường hợp bệnh lý phức tạp, Trung tâm hồi sức COVID-19 của bệnh viện đã hội chẩn trực tuyến với các chuyên gia hồi sức tích cực từ Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh. Bệnh nhân có chỉ định ngưng heparin ngay lập tức và tiến hành thay thế bằng Xarelto và tiếp theo là bằng Argatroban.
Được sự hỗ trợ tích cực từ Bệnh viện Chợ Rẫy trong việc cung cấp thuốc kháng đông Argatroban, tình trạng tăng đông của bệnh nhân nhanh chóng được khống chế và giúp hệ thống ECMO hoạt động thuận lợi hơn, góp phần vào việc tăng tỷ lệ sống còn cho bệnh nhân.
Trong suốt thời gian chạy ECMO, các y bác sĩ đã luôn túc trực ngày đêm để vận hành các thiết bị hồi sức tiên tiến có tại trung tâm, cũng như các phương pháp hồi sức nội khoa tích cực cho bệnh nhân theo đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Đến thời điểm hiện tại, bệnh nhân tỉnh táo, hiểu y lệnh của bác sĩ, rút hệ thống ECMO và ống trợ thở thành công, sinh hiệu ổn định, độ bão hòa oxy máu trong giới hạn bình thường.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thanh Phong, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, việc cứu sống bệnh nhân không chỉ là niềm vui của gia đình mà còn là niềm vui của cả ekip.
Cứu được bệnh nhân, ekip tự tin sẽ tiếp tục cứu chữa thành công đối với những ca bệnh khó, phức tạp ngay tại bệnh viện.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp trên các tỉnh, thành phố. Mỗi cá nhân chúng ta cần đồng sức, đồng lòng, chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Hy vọng rằng Việt Nam chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch lần này.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.